Chiếm tỷ trọng tới 40% trong nhóm mặt hàng xuất khẩu chủ lực của ngành nông sản.
Thế nhưng cuối tuần qua, quả thanh long đột ngột rớt giá thê thảm.
Khiến cho ngành xuất khẩu rau quả của Việt Nam gặp nhiều khó khăn.
Tại nhiều vùng trồng thanh long lớn trong nước, thương lái ngưng mua vì thị trường Trung Quốc không có nhu cầu.
Giá thanh long loại một chỉ còn chưa tới 15 đồng một kg, những loại thấp hơn chỉ còn khoảng 2 đồng một kg.
Trong khi đó, ớt cũng đang gặp khó ở thị trường Malaysia do phát hiện nhiều lô ớt từ Việt Nam nhiễm thuốc bảo vệ thực vật vượt ngưỡng cho phép.
Ngoài ra, Bộ Thực phẩm và Dược phẩm Hàn Quốc phát hiện một số lô hàng đu đủ đã qua chế biến của Việt Nam xuất vào nước này là sản phẩm chuyển gen.
Nên không chấp nhận sản phẩm chuyển gen, phải tiêu hủy hoặc tái xuất.